Người dân xã Mai Hóa, huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình đã phát hiện nhiều diện tích đất sản xuất nông nghiệp đã được chuyển đổi thành đất ở lâu dài và sự việc này đã khiến cho người dân không khỏi thắc mắc.
Người dân hai thôn Liên Sơn và Liên Hóa khi thực hiện dồn điền đổi thửa đã phát hiện gần 3.000 m2 đất sản xuất nông nghiệp được chuyển thành đất ở cho 5 hộ dân khác với giá chỉ hơn 84 triệu đồng mà không có thông báo.
Họ cho rằng nếu có quy hoạch khu dân cư thì xã phải thông tin rộng rãi cho người dân.
Khi làm thực chất mà đổi thôn là cũng làm được cái phần chuyển đổi để đảm bảo những cái mục đích.
Sau khi những cái việc đó thì người dân người ta cũng có cái bức xúc một cái là cái phần chuyển đổi.
Nếu so với hiện nay như con cái mà ra mà đấu giá thì cái giá cả nó quá lớn.
Mà giờ họ chuyển đổi mục đích chỉ khoảng độ 20-30 triệu là có thể chuyển đổi được một thửa đất.
Trước những thắc mắc của người dân, lãnh đạo huyện Tuyên Hóa đã chỉ đạo kiểm tra.
Ra soát lại việc chuyển đổi mục đích sử dụng đất tại khu vực này.
Nếu có sai phạm, chính quyền địa phương sẽ thu hồi lại đất.
Ủy ban huyện sẽ xem xét đề nghị Sở Tài nguyên Môi trường cho ý kiến về chuyên môn.
Nếu phát hiện có sai sót sẽ chỉ đạo xử lý các cá nhân tổ chức thực hiện.
Cái nội dung chuyển quyền sử dụng đất ở khu vực này theo đúng quy định của pháp luật.
Việc chuyển đổi mục đích sử dụng từ đất nông nghiệp sang đất ở phải có quy hoạch.
Và được cấp có thẩm quyền cho phép và phải công khai với nhân dân.
Vì vậy, huyện Tuyên Hóa cần sớm kiểm tra, xác minh lại việc cấp đất ở trên đất nông nghiệp.
Đồng thời thông báo công khai cho người dân biết nhằm bảo đảm quyền lợi chung của người dân trong xã.